Ngày 23 tháng 12, hơn 400 đoàn viên thanh niên, Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh đã tình nguyện tham gia hiến máu nhân đạo cứu người.
Đây là lần hiến máu thứ 5 trong năm 2019, nhưng cũng đã được các đoàn viên thanh niên tham gia hưởng ứng sôi nổi.
Ngày hội hiến máu nhân đạo đã trở thành hoạt động truyền thống trong nhiều năm qua của đoàn viên thanh niên EVN.
Với tinh thần một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại đã thực sự khắc sâu vào tiềm thức của mỗi đoàn viên thanh niên.
Hiến máu lần này không chỉ là những đoàn viên thanh niên mà còn có cả những cán bộ công nhân viên chức, nhân viên bảo vệ, nhân viên lái xe, v.v.
Cũng vẫn tham gia hiến máu nhằm chia sẻ những giọt máu quý báu của mình để cứu giúp những người bệnh trong dịp Tết Canh Tý năm 2020.
Kết thúc buổi hiến máu, đã có gần 400 đơn vị máu được chuyển về Hội Chữ thập đỏ thành phố để chuyển tới những người bệnh đang cần truyền máu.